Một trong những nguyên nhân khiến cho các bệnh viện tuyến trên quá tải là do một số lượng lớn các bệnh nhân tuyến dưới vượt lên tuyến trên để điều trị các bệnh mãn tính phổ biến như tăng huyết áp, đái tháo đường.
Thực tế hiện nay chỉ có 12% trạm y tế xã quản lý bệnh tăng huyết áp, hầu như chưa quản lý được bệnh đái tháo đường.
Khoảng trống y tế dự phòng ở tuyến cơ sở đang tạo ra tình trạng mất cân đối trong hệ thống chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Điều này đặt ra cho các nhà quản lý cần phải xây dựng mô hình quản lý bệnh mãn tính tại các địa phương.
Trung bình cứ 2 lần một tháng, bác sĩ tuyến trên xuống đào tạo, hướng dẫn nhân viên y tế của trạm xá cách thăm khám điều trị cho bệnh nhân mắc bệnh mãn tính như tăng huyết áp, đái tháo đường.
Việc làm này đã diễn ra gần 2 năm nay tại trạm y tế xã Đại Cương, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Qua triển khai cái mô hình này thì trước là nâng cao được cái năng lực cho trạm y tế.
Rồi đảm bảo thuốc men, rồi các cái chế độ cho người bệnh tại cộng đồng.
Thế thì qua đó thì người dân đã tin tưởng và đến với các cơ sở y tế và làm giảm được cái tình trạng mà giảm tải của tuyến trên.
Ông Đỗ Quang Đạt mắc bệnh tiểu đường và cao huyết áp từ năm 2009.
Ông vất vả ngược xuôi khám bệnh từ bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến huyện đến năm 2000.
Ông mới yên tâm về lấy thuốc ở trạm xá.
Từ khi mô hình quản lý bệnh mãn tính được triển khai tại địa phương.
Các nhân viên y tế đến tận nhà hướng dẫn ông quản lý chỉ số huyết áp, tiểu đường.
Theo lời khuyên của trạm trưởng trạm y tế xã, ông nên tập ăn nhạt.
Giảm bớt lượng muối trong bữa ăn hàng ngày để kiểm soát bệnh ngày một tốt hơn.
Thỉnh thoảng là các nhân viên y tế cũng đến hỏi thăm.
Thế rồi hàng tháng tôi cũng vẫn ra lấy thuốc.
Khi mình cảm thấy sức khỏe nó yếu ấy thì tôi lại ra đo huyết áp hàng tháng.
Sáng nào cũng ra đo huyết áp.
Xã Đại Cương có 7.000 dân.
2 năm gần đây, xã triển khai thí điểm mô hình quản lý bệnh mãn tính.
Tại trạm y tế xã với sự tư vấn của Bộ Y tế, Tổ chức Y tế Thế giới và Quỹ Rizon.
Nhằm nâng cao năng lực cho cán bộ y tế tuyến dưới.
Sau một thời gian cầm tay chỉ việc, trạm y tế xã Đại Cương đã quản lý được 70.
Bệnh nhân tăng huyết áp, 97% bệnh nhân đái tháo đường.
Ngoài chương trình tập huấn ra.
Chúng tôi còn được cán bộ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Cũng như cán bộ của Trung tâm Y tế Kim Bảng về tận nơi để cầm tay chỉ việc.
Cái này nó đem lại hiệu quả rất là to lớn và hơn nữa là có lợi ích rất lớn đối với chúng tôi.
Chúng tôi có thêm những cái kỹ năng về điều trị chuyên khoa.
Và có thêm trình độ để nâng cao kiến thức để phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.
Chúng tôi trong thời gian tới thì cũng đang muốn là thông qua tổ chức thế giới.
Vận động các cái nhà tài trợ để hỗ trợ cho Việt Nam tăng cường cái đào tạo.
Nâng cao năng lực cho y tế cơ sở.
Và tăng cường cái truyền thông để giảm muối trong khẩu phần ăn.
Nếu mỗi bệnh nhân như ông Đỗ Quang Đạt được quản lý mặt bệnh tốt tại địa phương mình.
Thì mỗi trạm xá chỉ cần chăm sóc tốt cho 100 bệnh nhân.
Trạm xá sẽ giảm được 1.000 bệnh nhân vượt lên tuyến trên.
Hiện tại đã có 66 trên 116 trạm y tế xã của Hà Nam triển khai mô hình này.
Trạm y tế xã trên cả nước cũng đang rất cần sự thay đổi về chất.
Để giải quyết được tình trạng mất cân đối trong hệ thống.
Chăm sóc sức khỏe đã tồn tại từ bao lâu nay.